Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến với Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un đang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Tại cuộc hội kiến, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân hoan nghênh Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un và đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Triều Tiên sang thăm Việt Nam.
Tạo dấu mốc mới trong lịch sử quan hệ giữa hai đảng, hai nước, khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn củng cố phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống với Đảng, Nhà nước và nhân dân Triều Tiên.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Lao động Triều Tiên, đứng đầu là đồng chí Chủ tịch Kim Jong Un.
Nhân dân Triều Tiên sẽ tiếp tục thành công trong việc thực hiện đường lối chiến lược mới, tập trung phát triển kinh tế, nâng cao đời sống nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội chúc cuộc bầu cử Hội nghị Nhân dân tối cao Triều Tiên khóa 14 tổ chức vào ngày 10 tháng 3 năm 2000.
Sẽ đạt kết quả tốt đẹp và bày tỏ sẵn sàng thúc đẩy giao lưu, hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Hội nghị Nhân dân tối cao Triều Tiên trong thời gian tới.
Cũng tại buổi hội kiến, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chia sẻ với Chủ tịch Kim Jong Un một vài nét khái quát về tình hình hoạt động của Quốc hội Việt Nam thời gian qua.
Đồng thời đề nghị Quốc hội Việt Nam và Hội nghị Nhân dân tối cao Triều Tiên tăng cường giao lưu hợp tác thông qua các hoạt động trao đổi đoàn các cấp, chia sẻ thông tin và kinh nghiệm hoạt động của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng trong năm 2020, kỷ niệm 70 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao, hai bên cần phối hợp tổ chức các hoạt động kỷ niệm thiết thực.
Phù hợp với khả năng của mỗi bên nhằm tăng cường hơn nữa tình hữu nghị, sự tin cậy và hiểu biết lẫn nhau, thúc đẩy hợp tác giữa hai đảng, hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân hoan nghênh các nỗ lực của Triều Tiên và Hoa Kỳ tại hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai giữa Chủ tịch Kim Jong Un và Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn Triều Tiên và Hoa Kỳ sẽ tiếp tục đối thoại để giải quyết các vấn đề liên quan trên bán đảo Triều Tiên và cải thiện quan hệ Triều Tiên và Hoa Kỳ.
Góp phần vào việc duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trên bán đảo Triều Tiên, ở khu vực và trên thế giới.
Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un giới thiệu tình hình ổn định, phát triển mọi mặt ở Triều Tiên.
Chúc mừng những thành tựu kinh tế xã hội mà Việt Nam đạt được trong thời gian qua dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chúc nhân dân Việt Nam giành nhiều thành tựu to lớn hơn nữa trong việc thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội Việt Nam.
Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un khẳng định lập trường nhất quán của Đảng, Chính phủ Triều Tiên là tiếp tục củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Do Chủ tịch Kim Nhật Thành và Chủ tịch Hồ Chí Minh xây dựng và vun đắp, nhấn mạnh chuyến thăm nhằm đưa quan hệ lên tầm cao mới.
Cảm nhận sự đón tiếp chân tình của nhân dân Việt Nam ở các nơi từ khi đặt chân đến Việt Nam.
Chủ tịch Kim Jong Un cảm ơn và đánh giá cao sự chuẩn bị chú đáo, hỗ trợ tích cực của Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam cho hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.